An huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ một đối tượng ở Thái Bình vừa mãn hạn tù trở về.
Lại tiếp tục đi trộm cắp cổ vật tại các đình chùa trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Đối tượng là Trần Đình Châu, 53 tuổi, ở xã Đông Hải, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào khoảng 6 giờ 30 phút ngày 9 tháng 8 năm 2000.
Đối tượng đi từ Thái Bình sang Hưng Yên, quan sát thấy có đình chùa là vào thăm dò để trộm cắp tài sản.
Đi đến đê Văn Giang nhìn thấy một ngôi chùa cổ, cửa chùa mở nên đã lẻn vào trộm cắp tài sản.
Thì bị nhà chùa phát hiện, bắt giữ, giao nộp cho cơ quan công an.
Ngoài ra, đối tượng khai nhận trước đó đã vào trộm cắp tiền công đức tại ngôi chùa này.
Và nhiều lần trộm cắp cổ vật khác tại các đình chùa trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Tiếp theo là thông tin về việc lực lượng công an bắt quả tang và tạm giữ 5 cán bộ trung tâm y tế.
Tại Vĩnh Phúc và khởi tố 9 đối tượng tại Bình Phước về tội đánh bạc.
Tại tỉnh Bình Phước, Công an thị xã Đồng Xoài vừa bắt giữ và khởi tố điều tra 9 đối tượng.
Vì có hành vi đánh bạc dưới hình thức chơi bài cào thắng thua bằng tiền.
Trước đó tại nhà riêng của bà Hoàng Thị Huệ, thuộc khu phố Tân Bình, phường Tân Bình, thị xã Đồng Xoài.
Lực lượng công an đã ập vào bắt quả tang cùng tăng vật tại sòng bạc.
Gồm 3 bộ bài tây và số tiền trên 35 triệu 500 ngàn đồng.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc cũng vừa bắt quả tang 5 đối tượng là cán bộ trung tâm y tế huyện Bình Xuyên.
Đang đánh bạc tại khoa y học cổ truyền.
Năm đối tượng gồm Dương Tuấn Thanh, cán bộ phòng viện phí Trung tâm Y tế huyện Bình Xuyên.
Vũ Trọng Hiếu, bác sĩ khoa ngoại, Trung tâm Y tế huyện Bình Xuyên.
Dương Hoàng Anh, y sĩ khoa Đông y, Trung tâm Y tế huyện Bình Xuyên.
Nguyễn Việt Đức, y sĩ khoa ngoại, Trung tâm Y tế huyện Bình Xuyên.
Và Lâm Văn Thủy, điều dưỡng viên phòng khám đa khoa Quang Hà.
Tại chiếu bạc, cơ quan công an đã thu giữ một bộ bài tú lơ khơ 52 quân.
Số tiền hơn 15 triệu đồng và các phương tiện dùng để đánh bạc.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, chắc quý vị và chị Thúy cũng đã rất quen thuộc.
Với những chiếc camera giám sát an ninh trật tự hiện đang được thực hiện lắp đặt rất phổ biến.
Trên nhiều con đường tuyến phố ở nhiều địa phương trên khắp cả nước.
Và cũng không thể phủ nhận được hiệu quả từ những chiếc camera này mang lại.
Khi từ những hình ảnh này được ghi lại đã giúp cho lực lượng công an.
Kịp thời ngăn ngừa hiệu quả với các loại tội phạm.
Vâng, phát huy từ hiệu quả đó thì trước tình hình phức tạp về trộm cắp tài sản.
Cướp giật, thanh thiếu niên tụ tập đêm khuya làm mất an ninh trật tự.
Ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Công an phường Vĩnh Thanh Vân, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã lắp đặt camera giám sát tình hình an ninh trật tự.
Nâng cao hiệu quả hoạt động phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Sau khi khảo sát địa bàn, cuối tháng 3 năm 2000.
Hệ thống camera giám sát được lắp đặt tại hai tuyến đường Hoàng Hoa Thám và Phan Chu Trinh.
Thuộc khu phố 1 phường Vĩnh Thanh Vân và đưa vào hoạt động.
Hình ảnh hệ thống camera này được chuyển về trung tâm quan sát.
Được đặt tại công an phường và có cán bộ ứng trực 24 trên 24.
Để tiếp nhận thông tin qua hình ảnh.
Kịp thời xử lý tình huống khi phát hiện vụ việc về an ninh trật tự đang xảy ra. Thì qua quá trình là đưa vào hoạt động đó thì nó mang lại rất là nhiều cái hiệu quả.
Vấn đề đó là an ninh trật tự, những đối tượng thường xuyên là tụ tập gây rối là không có.
Những cái đối tượng tụ tập đêm khuya hạn chế rất là nhiều. Thông qua cái mô hình này thì đó là cái người dân tại cái khu vực này cũng như là trên địa bàn đó, họ có ý thức cao hơn trong cái việc đó là giữ gìn an ninh trật tự cũng như đó là trật tự đô thị, rồi đó là vệ sinh môi trường. Ngoài việc phòng chống tội phạm, ngăn chặn kịp thời hành vi vi phạm pháp luật,
Việc lắp đặt camera giám sát còn phát huy thế mạnh trên lĩnh vực an toàn giao thông.
Bảo vệ môi trường, kịp thời bố trí lực lượng điều tiết phân luồng hoặc xử lý khi có ách tắc giao thông.
Bên cạnh đó, còn phát hiện giải tán số thanh thiếu niên tụ tập đêm khuya.
Gái mại dâm, câu khách gây mất an ninh trật tự.
Việc triển khai thực hiện mô hình camera giám sát không chỉ là công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Nâng cao ý thức cảnh giác đối với người dân trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm. Từ khi mà các anh mà có cái gắn camera vô đường phố thì làm cho nó có cái vẻ là an ninh hơn, các em nó không có tụ tập lại nữa mà nó lại bớt đi cái tệ nạn xã hội, mà bớt đi cái trộm cắp. Thì từ hồi mà có cái camera an ninh ở đây á, thì cái tuyến đường Hoàng Hoa Thám với Phan Chu Trinh này thì là nó ổn định, cái trật tự an toàn vệ sinh môi trường thì cũng được bà con ở hàng xóm đây người ta cũng chấp hành tốt, không có vứt rác đồ này nọ, người ta cũng sợ cái camera.
Với những hiệu quả thiết thực của hệ thống camera mang lại,
Hiện nay, Công an phường phối hợp với Bệnh viện Đa khoa tỉnh đang tiến hành lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Tại khu vực bệnh viện, tuyến đường Lê Lợi và nhân rộng ở một số tuyến đường khác trên địa bàn trong thời gian tới.
Chương trình tiếp tục với những tin tức đáng chú ý.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, đêm qua ngày 14 tháng 8, rạng sáng nay ngày 15 tháng 8.
Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa dông trên diện rộng với lượng mưa ở khu vực Việt Bắc, Tây Bắc và Đông Bắc.
Vùng núi cần đề phòng lũ cao trên các sông ngòi, lũ quét, trượt lở đất đá trên các sườn núi, dốc gây thiệt hại.
Trong đêm qua, lũ thượng nguồn sông Mã đang lên rất nhanh.
Với cường suất lên.
Tại trạm Hồi Xuân là 1 m một giờ. Chiều ngày 14 tháng 8, mực nước thượng lưu sông Mã tiếp tục lên nhanh.
Tại Hồi Xuân có khả năng lên mức báo động 1 là 59,88 m.
Trong sáng nay, ngày 15 tháng 8, mực nước hạ lưu sông Mã tại Lý Nhân có khả năng lên 7,5 mét.
dưới báo động 1 là 2 m.
Nguy cơ cao sạt lở đất ở vùng núi và ngập úng ở vùng trũng ở các khu vực như huyện Quan Hóa, Mường Lát, Quan Sơn.
Rủi ro thiên tai cấp 1, 2.
Các cấp chính quyền, người dân sở tại cần tăng cường cao nhất công tác phòng chống thiên tai.
Thực hiện tốt phương châm bốn tại chỗ trong công tác ứng cứu để giảm thiểu mọi thiệt hại.
Vào chiều qua ngày 14 tháng 8, ông Trần Thái Thành, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã E Tó, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Trên địa bàn xã vừa xảy ra một vụ đuối nước thương tâm làm ba học sinh chết đuối.
Các nạn nhân được xác định là em Trần Thị Nguyên 10 tuổi, Trần Đình Chiến 8 tuổi.
Lê Thị Trúc, 13 tuổi, trú tại xã E Tó, huyện Krông Năng.
Theo ông Thạnh, vào chiều ngày 13 tháng 8, cả ba em nhỏ trên cùng một người bạn rủ nhau vào rẫy nhà ông Lê Đình Thịnh.
Rẫy của bố em Trúc để nhặt quả bơ.
Đến 16 giờ cùng ngày, các em rủ nhau qua hố trữ nước, tưới cà phê trong rẫy để chơi.
Không may, Nguyên, Chiến và Trúc đã bị trượt chân rơi xuống hố.
Lúc này người bạn đi cùng đã chạy về hô hoán người ra ứng cứu.
Tuy nhiên, khi người nhà ra đến nơi, ba em đã tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng xã Ea Tó đã có mặt tại hiện trường.
Đã vớt và bàn giao thi thể ba em nhỏ về cho gia đình, hỗ trợ một phần kinh phí để các gia đình mai táng cho các em.
Vâng, có thể thấy rằng trong thời gian vừa qua thì nhiều vụ đuối nước thương tâm đã xảy ra tại khắp các địa phương trên cả nước.
Mà nạn nhân hầu hết là các em học sinh hoặc là những em rất là nhỏ chưa có những cái kỹ năng bơi lội.
Và thông qua vụ việc tại Đắk Lắk vừa rồi thì cũng tiếp tục báo động tới các cơ quan quản lý.
Cần phải đầu tư đến phổ cập bơi và chống đuối nước cho các em học sinh.
Đặc biệt là các em đang học tập tại các trường vùng sâu vùng xa.
Vâng, bên cạnh đó thì cần có sự quan tâm của các bậc phụ huynh và thường xuyên nhắc nhở các em.
Để tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra, nhất là trong mùa mưa lũ này.
Trên địa bàn huyện Hải Hà vào rạng sáng qua ngày 14 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã bàn giao hiện trường cho công an xã Đường Hoa và chủ hộ gia đình bảo vệ.
Để tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào thời điểm trên.
Đám cháy xảy ra tại xưởng sấy gỗ của gia đình ông Vũ Văn Xoa ở thôn 1, xã Đường Hoa, huyện Hải Hà.
Sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 đã huy động 24 cán bộ chiến sĩ.
Ba xe cứu hỏa có mặt tại hiện trường cùng với lực lượng công an huyện.
Dân quân tự vệ và nhân dân triển khai các biện pháp chữa cháy.
Đến 8 giờ đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại ban đầu gồm một nhà xưởng diện tích khoảng 30 m hai.
Hơn 20 mét khối gỗ thành phẩm, gỗ ván thanh và máy móc thiết bị của xưởng.
Ước tính tổng thiệt hại hơn 300 triệu đồng.
Theo thống kê sơ bộ của cơ quan chức năng Quảng Ngãi.
Trong vòng một tháng qua, địa phương này có 4 vụ phát dọn thực bì đốt rẫy khiến 5 người dân chết cháy.
Nguyên nhân chủ yếu là người dân bất cẩn để lửa cháy lan, không thể thoát ra ngoài nên ngạt khói ngất xỉu tử vong.
Hơn bao giờ hết, các ngành chức năng cần vào cuộc ngăn chặn tình trạng này.
Chiều ngày 10 tháng 8, tại vùng núi Đồi Chùa, thôn Châu Me, xã Phổ Châu, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ cháy rừng khiến một người dân bị chết cháy thương tâm.
Nạn nhân được xác định là anh Phùng Hòa Phước, 44 tuổi, ở thôn Châu Me, xã Phổ Châu.
Trước đó cùng ngày, anh Phước cùng với ông Phùng Hòa Vui, 85 tuổi là cha ruột, đốt dọn thực bì tại dãy bạch đàn của gia đình.
Do thời tiết hành khô, gió mạnh nên ngọn lửa bùng phát nhanh, cháy lan sang dãy khác nên anh Phước và ông Vui đã chia nhau ra dập lửa ở các bờ ranh xung quanh.
Đến 9 giờ sáng cùng ngày, một số người dân sống gần đó phát hiện có đám cháy lớn nên đến dập lửa thì phát hiện anh Phước bị thiêu cháy tử vong, ông Vui bị bỏng.
nạn nhân được xác định là anh phùng hòa phước bốn mươi bốn tuổi là cha ruột đốt dọn thực bì tại giãi bạch đàn của gia đình
Lý thực bì khi đốt nương rẫy. Trong thời gian này, lực lượng kiểm lâm tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn cho bà con ở các địa phương cách đốt dọn thực bì đúng quy định.
Chính vì vậy, yêu cầu cấp thiết đặt ra ngay lúc này đó là sự vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị, xã hội để tai nạn giao thông đường sắt không còn là nỗi đau, nỗi ám ảnh đối với người dân. Phản ánh sau đây được thực hiện tại địa bàn tỉnh Yên Bái.
Mặc dù đã gần 4 tháng trôi qua, nhưng bản thân anh Đặng Văn Màn ở thôn 9 xã Lâm Giang, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, cũng như những người thân trong gia đình vẫn còn phải chịu nỗi ám ảnh và những hậu quả nặng nề để lại sau vụ tai nạn đường sắt xảy ra vào.
Cuối tháng 4 vừa qua, do những bất cẩn của anh khi qua đường ngang.
Sức khỏe nó rất kém, bởi vì nó ngày xưa là nó khỏe không, từ bắt đầu là tai nạn cái thì gia đình bây giờ nó đấy, nó điên rồi, điên người, nó nói không biết anh không biết em đâu.
Và gia đình cũng phải đi bán trâu, bán bò, rồi là bán đất, bán giếc để chăm sóc đứa em, để cố gắng đào tạo, để cố gắng cứu vớt được đứa em.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay, trên địa phận tỉnh Yên Bái xảy ra.
Vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm 3 người chết và 1 người bị thương, tăng cả 3 tiêu chí so với cùng kỳ năm trước.
Nguyên nhân chính là do người tham gia giao thông chưa tuân thủ các quy tắc an toàn giao thông, còn chủ quan, thiếu quan sát, thậm chí là bất chấp nguy hiểm khi qua đường ngang.
Cái trường hợp mà khi chuẩn bị đóng barrier thì người dân người ta thấy thế thì người ta vẫn cố tình người ta đi vào, cho nên là nhân viên gác chắn là đôi khi cũng phải nựa để đóng chắn để làm sao đảm bảo an toàn.
Tỉnh Yên Bái hiện có 86 km đường sắt chạy qua với 25 điểm đường ngang có người gác và 260 lối đi dân sinh qua đường sắt.
Trong đó có 40 lối đi dân sinh luôn tiềm ẩn nguy cơ cao xảy ra tai nạn.
Lối đi dân sinh có biển báo hiệu, nhưng các biển báo hiệu thường nhỏ, chưa tạo được sự chú ý quan sát của người tham gia giao thông.
Đây cũng chính là một nguyên nhân nữa khiến nhiều điểm giao cắt giữa đường bộ với đường sắt trở thành điểm đen.
Vì tai nạn giao thông.
Nguyên nhân mà tôi nghĩ là lớn nhất mà chiếm cái tỷ trọng lớn nhất trong cái việc mà xảy ra tai nạn giao thông đường sắt.
Đấy là không chấp hành đúng luật đường sắt.
Nó biểu hiện ở cái gì?
Thứ nhất là lấn chiếm hành lang dẫn đến hạn chế cái tầm nhìn đối với tài xế lái tàu.
Và một nguyên nhân như ban đầu tôi nói.
Là cơ sở hạ tầng đường sắt là chưa đảm bảo được theo đúng luật cũng như là theo cái bộ quy chuẩn quốc gia về đường sắt do lịch sử để lại.
Tầm nhìn quá hạn chế.
Tai nạn giao thông đường sắt xảy ra tuy không nhiều so với tai nạn giao thông đường bộ.
Nhưng hầu hết đều để lại những hậu quả vô cùng nặng nề và thảm khốc.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng cần vào cuộc và quan tâm hơn nữa đến vấn đề này.
Nhằm nâng cao ý thức cho người dân và.
Hạ tầng tuyến đường sắt để tai nạn giao thông đường sắt không còn là nỗi đau, nỗi ám ảnh đối với người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Tổ chức kiểm tra đảm bảo an toàn hoạt động vận chuyển khách du lịch trên phương tiện thủy nội địa.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các lực lượng chức năng, chính quyền các cấp.
Khẩn trương rà soát, kiểm tra chất lượng và điều kiện đảm bảo an toàn của phương tiện thủy nội địa.
Kinh doanh vận chuyển khách du lịch, bến cảng, nơi neo đậu, luồng tuyến thủy nội địa, vận chuyển khách du lịch trên địa bàn.
Xử lý kịp thời các vi phạm có nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến tai nạn giao thông đường thủy.
Kiên quyết đình chỉ hoạt động đối với các tổ chức cá nhân, phương tiện thủy nội địa không đảm bảo điều kiện an toàn.
Chất lượng dịch vụ trong hoạt động kinh doanh vận chuyển khách du lịch.
Kiểm soát chặt chẽ hoạt động của phương tiện kể từ khi xuất bến cho đến khi kết thúc hành trình.